Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đến nay,
Thì ngân sách tỉnh đã chi cho ngành y tế là hơn 70 tỷ đồng để phòng chống dịch COVID-19.
Số này chủ yếu dùng để mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế và chi cho hoạt động giám sát tình hình dịch bệnh.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh COVID-19, ngành y tế đã chọn 5 bệnh viện có điều kiện tốt nhất trên địa bàn tỉnh.
Để thu dung, điều trị các bệnh nhân nghi nhiễm covid mười chín.
Gồm Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam, Bệnh viện Đa khoa khu vực miền núi phía Bắc.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam và Bệnh viện Đa khoa Hội An.
Hiện Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đã tiếp nhận và điều trị một du khách người Anh nhiễm COVID-19.
Và là du khách thứ ba tại Quảng Nam có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.